Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng tài sản cho người dân, năm 2017, tỉnh Tuyên Quang đã quyết định đầu tư hơn 2 tỷ đồng.
Để di chuyển 90 hộ dân sống ở những vùng có nguy cơ sạt lở cao, vùng rừng đặc dụng hay rừng phòng hộ đến nơi ở mới an toàn.
Để bảo đảm tiến độ di rời các hộ dân ra khỏi vùng thiên tai nguy hiểm trước mùa mưa lũ.
Tỉnh Tuyên Quang chỉ đạo các huyện chủ động ứng trước kinh phí để hỗ trợ cho người dân kịp thời di chuyển đến nơi ở mới.
Sau khi về nơi ở mới, các địa phương tập trung tạo việc làm cho người dân.
Đối với những hộ chưa kịp di chuyển, phải có giải pháp phòng tránh.
Bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản cho người dân khi thiên tai xảy ra.
Đến nay, tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện di rời được 67 trên 90 hộ ra khỏi vùng nguy hiểm, đạt trên 60% kế hoạch.
Ubnd tỉnh Tuyên Quang cũng chỉ đạo các đơn vị liên quan hướng dẫn, kiểm tra, đôn đốc các địa phương.
Thực hiện kế hoạch bố trí, sắp xếp ổn định dân cư theo chỉ tiêu kế hoạch.
Bảo đảm chặt chẽ, đúng quy định của pháp luật.